các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Y tế đề xuất kiến nghị với Thủ tướng về việc cấp phát thuốc điều trị COVID-19 như sau.
Thứ nhất, đối với việc cấp phát thuốc điều trị miễn phí, giao các địa phương cơ sở y tế thực hiện mua sắm thuốc điều trị COVID-19.
Trong đó có thuốc Monupiravir đã được cấp phép lưu hành tại Việt Nam, theo quy định để đáp ứng kịp thời nhu cầu điều trị của đơn vị.
Thứ hai, đối với việc người dân tự chi trả, người phụ trách chuyên môn về dược tại nhà thuốc.
Quầy thuốc được phép kê đơn cho bệnh nhân hoặc người mua thuốc kháng virus covid mười chín.
Quy định kê đơn cho người bệnh mắc covid 19 gồm xác nhận từ cơ sở y tế.
Bao gồm cơ sở xét nghiệm, cơ sở khám chữa bệnh, trạm y tế có dương tính với sars cov hai.
Kể cả xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm test nhanh.
Bệnh nhân tự quay clip quá trình thực hiện test nhanh kháng thể tại nhà.
Gửi cho người phụ trách chuyên nhà thuốc, quầy thuốc để chứng minh kết quả test dương tính.
Người phụ trách chuyên môn về dược tại cơ sở bán lẻ thuốc căn cứ vào kết quả xét nghiệm.
Xác định được ít nhất một nguy cơ chuyển nặng của bệnh nhân.
Người mua thuốc và hoặc bệnh nhân phải ký một bản cam kết.
Trong đó có các thông tin về người bệnh, ngày test, kết quả test.
Việc sử dụng thuốc theo mẫu kèm theo, kèm một bản sao chứng minh thư căn cước công dân của người bệnh.
Các cơ sở bán lẻ là nhà thuốc, quầy thuốc thực hiện việc bán thuốc tổng hợp.
Báo cáo kết quả kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín theo ngày trước 17 giờ.
Và gửi về cơ quan quản lý y tế địa phương, trạm y tế cấp xã, phường hoặc trạm y tế cấp quận huyện.
Theo Bộ Y tế, quy định này chỉ áp dụng đối với thuốc kháng virus điều trị COVID-19 dùng đường uống.
Và tại các địa bàn có tình hình dịch bệnh tăng cao.
Hệ thống cơ sở y tế quá tải, không thể thực hiện hiệu quả được việc kê đơn.
Bán thuốc theo đơn cho người bệnh theo quy định.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh thành phố trực thuộc trung ương căn cứ vào tình hình dịch bệnh.
Và hệ thống cơ sở y tế trên địa bàn để quyết định việc áp dụng phương án cho phép người phụ trách chuyên môn.
Về dược tại nhà thuốc, quầy thuốc được phép kê đơn cho bệnh nhân hoặc người mua thuốc kháng virus covid mười chín.
Hiện nay, Bộ đã và đang tiếp nhận thêm nhiều hồ sơ đăng ký thuốc điều trị COVID-19.
Đa số cũng là thuốc sản xuất trong nước.
Trường hợp đáp ứng yêu cầu sẽ thực hiện cấp phép để tăng khả năng cung ứng cho thị trường.
Trước tình trạng người dân trữ sẵn thuốc Monupiravir, Sở Y tế Tp Hcm khẳng định.
Thiếu thuốc điều trị COVID-19, đồng thời thuốc này có thời hạn sử dụng ngắn.
Người dân vì thế không nên tích trữ.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Đến nay, Bộ Y tế đã cấp phép hoạt động sản xuất thuốc điều trị COVID-19 cho ba công ty.
Với năng lực khoảng 2 triệu viên một tháng, gồm công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam.
Công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekofa và công ty trách nhiệm hữu hạng liên doanh Stella Farm.
Bộ Y tế cũng chuẩn bị cấp phép cho một loạt công ty, do đó.
Bà Mai khẳng định người dân không lo thiếu thuốc.
Thứ hai, bà Mai cho biết hạn sử dụng của thuốc điều trị COVID-19 khá ngắn.
Nên việc tích trữ là không có lợi.
Nguyên nhân thứ ba, COVID-19 là thuốc điều trị có kê toa.
Bà Mai nhận định, ta không cần tích trữ, không tốt.
Sắp tới các công ty dược sản xuất rầm rộ thì khả năng còn giảm giá nữa.
Với ba nguyên nhân nêu trên, đại diện Sở Y tế khuyên mọi người dân không nên tích trữ thuốc.
Và tuân thủ hướng dẫn của Sở Y tế.
Được cấp phép khi có đủ điều kiện.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia bệnh truyền nhiễm cho rằng.
Thuốc Monupiravir không chỉ chữa bệnh mà nồng độ virus trong cơ thể khi uống thuốc giảm xuống nhanh.
Từ đó giảm khả năng lây nhiễm và giảm quá tải cho tuyến trên.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất.
Phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10 có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng virus, thuốc kháng thể virus và thuốc ức chế interferon.
Interleukin 6 trong điều trị.
Việc dùng thuốc dựa trên nguyên tắc.
Nếu thuốc chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo sử dụng.
Cấp phép lưu hành, cấp phép sử dụng khẩn cấp tại bất kỳ nước nào trên thế giới.
Việc sử dụng phải tuân thủ các quy định về thử nghiệm lâm sàng của Bộ Y tế.
Nếu đã được WHO khuyến cáo sử dụng hoặc được cấp phép lưu hành.
Cấp phép sử dụng khẩn cấp tại ít nhất một nước trên thế giới.
Có thể được chỉ định theo điều trị diễn biến bệnh lý của người bệnh.
Trong đó với thuốc kháng virus, Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Monupiravir 400 mg.
Bên cạnh Remdesivir, Favipiravir.
Monupiravir 400 mg liều dùng theo thuyết minh đề cương thử nghiệm lâm sàng đã được phê duyệt.
Monupiravir là dạng viên uống nên người bệnh dễ dàng điều trị tại nhà.
Đối với người lớn mắc COVID-19 triệu chứng nhẹ và trung bình.
Dùng thuốc chứa hoạt chất Monopiravir như thế nào?
Theo Bộ Y tế.
Ba loại thuốc sản xuất trong nước có thành phần hoạt chất Monupiravir.
Được chỉ định điều trị COVID-19 mức độ nhẹ đến trung bình.
Ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Về liều dùng, liều khuyến cáo cho người trưởng thành là uống 800 mg Monopiravir mỗi 12 giờ.
Trong vòng 5 ngày.
Độ an toàn và hiệu quả của Monopiravir khi sử dụng trong khoảng thời gian.
Dài hơn 5 ngày chưa được xác định.
Nên uống Monupiravir sớm.
Nhất có thể sau khi được chẩn đoán mắc covid mười chín.
Và trong vòng 5 ngày kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Nếu quên một liều trong vòng 10 giờ so với thời điểm cần sử dụng thuốc.
Bệnh nhân nên uống ngay khi có thể và tiếp tục uống theo chế độ liều thông thường.
Nếu quá 10 giờ, bệnh nhân không nên uống lại liều đã quên.
Mà cần uống liều kế tiếp theo lịch trình.
Không dùng gấp đôi liều để bù lại liều đã quên.
Về giới hạn sử dụng, không được sử dụng Monupiravir quá 5 ngày liên tiếp.
Không sử dụng.
Monupiravir để dự phòng trước hay sau phơi nhiễm.
Không sử dụng để điều trị khởi đầu cho bệnh nhân cần nhập viện do COVID-19.
Do chưa ghi nhận lợi ích của Monopiravir khi khởi đầu sử dụng ở đối tượng này.
Các bệnh nhân đã được sử dụng Monupiravir trước khi nhập viện.
Có thể tiếp tục sử dụng thuốc cho đủ liệu trình điều trị.
Về cách dùng. Dùng đường uống, có thể cùng hoặc không cùng thức ăn.
Nên uống nguyên viên thuốc với đủ lượng nước khoảng một cốc nước.
Người cao tuổi không cần điều trị.
không cần điều trị liệu monopiravir theo tuổi
Người bị suy thận, suy gan, không cần điều chỉnh liều Monupiravir ở người suy thận.
Đối tượng tuyệt đối không sử dụng Monopiravir.
Tại phiên họp trước khi cấp phép cho Monopiravir tại Việt Nam.
Của Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, Bộ Y tế.
Các thành viên hội đồng đã thống nhất về cảnh báo thận trọng khi dùng thuốc.
Đối với phụ nữ có thai và cho con bú.
Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời gian mang thai.
Phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả.
Trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Monupiravir.
Không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Đối với trẻ em và thanh thiếu niên.
Monupiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Vì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của xương và sụn.
Đối với nam giới.
Monopiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng.
Mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Vì vậy nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ.
Có khả năng sinh đẻ nên sử dụng một phương pháp.
Tránh thai tin cậy trong thời gian điều trị.
Và ít nhất là 3 tháng sau liều Monopiravir cuối cùng.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Chỉ sử dụng thuốc Monupiravir khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng, các cảnh báo.
Thận trọng của thuốc, không tự ý mua và sử dụng thuốc Monopiravir.
Trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ để được tư vấn và xử lý kịp thời.